Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày 29 tháng 1, tức mùng 2 Tết Nguyên đán Đinh Dậu của truyền hình Nhân dân.
Trong ngày đầu năm mới, bà con nông dân Cần Thơ đang tất bật công việc đồng áng, tập trung chăm sóc lúa đông xuân đang đến hồi thu hoạch. Với không khí ngày ra đồng đầu năm vui tươi phấn khởi, với mong muốn sang năm mới mùa màng bội thu, thu nhập tăng cao nhằm cải thiện cuộc sống.
Ngay từ sáng sớm ngày mùng 2 Tết, nhiều nông dân đã tập trung bắt tay vào việc chăm sóc lúa và kiểm tra mức độ phát triển của cây lúa, nhất là thời điểm mùa xuân là không khí lạnh và ẩm thấp, nên đây là điều kiện thuận lợi để các loại sâu bệnh phát triển.
Nếu lơ là, không quan tâm mấy ngày Tết sẽ ảnh hưởng lớn đến năng suất khi mùa thu hoạch đã đến gần.
Theo bà con nông dân, năm nay mặc dù gia đình ăn Tết cũng vui vẻ, nhưng cũng tranh thủ ra đồng chăm sóc lúa cho kịp thời vụ. Mong muốn sang năm mới, thời tiết tốt, mùa màng năm nay bội thu, giá cả ổn định, tăng thu nhập cho nông dân.
Thưa quý vị và các bạn, xin chữ đầu năm là một nét đẹp đã có từ lâu. Xin chữ thể hiện sự coi trọng chữ nghĩa, trọng tri thức và cũng là mong muốn xin may mắn tài lộc trong năm mới.
Những năm gần đây, cứ mỗi độ Tết đến xuân về, Văn Miếu Quốc Tử Giám lại đông vui náo nhiệt với rất nhiều thầy đồ mở gian hàng bày bút lông giấy đỏ, viết chữ thư pháp.
Năm nay cũng vậy, khu Hồ Văn Quán bên cạnh Văn Miếu Quốc Tử Giám mỗi ngày đón hàng nghìn lượt khách tới thắp hương cầu lộc tài, học hành và xin chữ lấy may.
Ngay những ngày đầu xuân Đinh Dậu, đông đảo người dân thủ đô tìm đến Hội chữ Xuân Hà Nội 2017 tại Hồ Văn Văn Miếu Quốc Tử Giám để xin chữ thư pháp.
Về treo mang theo những hy vọng về một năm mới bình an hạnh phúc.

năm nay cũng vậy khu hồ văn quán bên cạnh văn miếu quốc tử giám mỗi ngày đón hàng nghìn lượt khách tới tháp hương tài học hành và xin chữ lấy may